Chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1970, Việt Nam và Sri Lanka đã có mối quan hệ hữu nghị.
Truyền thống tốt đẹp và hợp tác nhiều mặt, sự hợp tác giữa hai nước đã và đang ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Đó là khẳng định của các đại biểu tham dự hội nghị trực tuyến quốc tế kỷ niệm 50 năm thiết lập.
Quan hệ ngoại giao chính thức giữa Sri Lanka và Việt Nam vừa được tổ chức.
Các đại biểu nhấn mạnh, cùng với mối quan hệ hữu nghị truyền thống, sự hợp tác giữa hai nước đã và đang.
Ngày càng mở rộng sang nhiều lĩnh vực như chính trị, thương mại, đầu tư kinh tế, quốc phòng, văn hóa.
Giáo dục, du lịch, nông nghiệp. Đặc biệt về hợp tác kinh tế và thương mại, hai quốc gia có thể bổ trợ nhau.
Khi Sri Lanka có lợi thế để trở thành trung tâm trung chuyển, cửa ngõ vào khu vực Nam Á và Ấn Độ Dương.
Trong khi đó, Việt Nam là cửa ngõ để Sri Lanka đến với thị trường ASEAN và Đông Nam Á.
Việt Nam và Sri Lanka đã có mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp và hợp tác nhiều mặt từ lâu.
Đối với kinh tế, thương mại, chúng ta đã đạt được mục tiêu nâng kim ngạch thương mại hai chiều của hai quốc gia.
Lên 1 tỷ đô la Mỹ vào thời gian tới. Chúng ta đã ký kết nhiều hiệp định thương mại cũng như các thỏa thuận hợp tác.
Để tạo thuận lợi tối đa cho cộng đồng doanh nghiệp của hai bên nhằm mở rộng đầu tư, kinh doanh tại mỗi nước.
Cùng với đó là mối quan hệ giữa nhân dân hai nước cũng phát triển tốt đẹp.
Hiện Sri Lanka có khoảng 14 dự án đầu tư tại Việt Nam với tổng số vốn đầu tư trên 76 triệu đô la Mỹ.
Góp phần tạo việc làm cho khoảng 9.000 lao động Việt Nam.
Với hàng loạt chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, trao đổi đoàn các cấp, với các văn kiện.
Thỏa thuận hợp tác đã, đang và sẽ được ký kết, Việt Nam và Sri Lanka đang đứng trước rất nhiều cơ hội.
Hợp tác toàn diện mở ra một bước phát triển mới.
Sau 50 năm, thì đây là cái thời kỳ mà chúng tôi cho rằng là có một cái bước phát triển rất là mới.
Rất là cao trong cái quan hệ hai nước. Việt Nam thì đến 2030 là 100 năm thành lập Đảng.
Và 2045 là 100 năm thành lập nước, Việt Nam cũng đang đề ra rất nhiều các cái mục tiêu phát triển.
Vì vậy cái nhu cầu về ủng hộ quốc tế nói chung cũng như là cái quan hệ truyền thống Việt Nam với các nước.
Trong đó có Sri Lanka là rất quan trọng và có sự ủng hộ giúp đỡ lẫn nhau.
Sri Lanka cũng là một cái nước đang phát triển và cũng có những cái nhiều những cái thế mạnh.
Cũng như là cái nhu cầu, nhất là những cái sự bổ trợ cho nhau về kinh tế, về quan hệ văn hóa du lịch.
Trong bối cảnh thương mại thế giới và khu vực đang gặp nhiều khó khăn.
Bất ổn với sự nổi lên của chủ nghĩa bảo hộ, căng thẳng thương mại.
Hai quốc gia sẽ tích cực phối hợp, tạo ra sự gắn kết chặt chẽ về thương mại, đầu tư, nông nghiệp.
Đồng thời tích cực tham gia chuỗi giá trị toàn cầu và khu vực, hướng tới sự phát triển bền vững.